Vâng, cập nhật đến 13 h 30 phút chiều nay trên cổng thông tin tiêm chủng vaccine COVID-19.
Thì cả nước đã tiêm gần 137 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Các địa phương, đơn vị đã nỗ lực triển khai tiêm chủng để đạt được độ bao phủ mũi một.
Cho những đối tượng trong độ tuổi chỉ định tiêm chủng trong năm 2021.
Trả mũi hai cho những người đã tiêm mũi một đủ thời gian.
Và bắt đầu triển khai tiêm liều bổ sung, liều nhắc lại.
Thông tin mới nhất về bão Rai.
Chiều nay, cơn bão này đã vượt qua phía bắc đảo Palawan của Philippines.
Đi vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 9 trong năm 2022.
Vào hồi 16 h ngày 17 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,3 độ vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 500 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, tức là từ 150 đến 165 km một giờ.
Giật cấp 17. Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km. Đến 16 h ngày 18 tháng 12.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,5 độ Vĩ Bắc, 113,7 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía bắc quần đảo Trường Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, cấp 14, tức là từ 135 đến 165 km một giờ, giật cấp 17.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh, ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Ở vùng biển giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển Bắc quần đảo Trường Sa.
Có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 10, sau tăng lên cấp 11.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, giật cấp 17.
Sóng biển cao nhất từ 8 đến 10 mét, biển động dữ dội.
Từ đêm mai đến hết ngày 19 tháng 12, ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa.
Sẽ có mưa to với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm một đợt.
Có nơi trên 250 mm một đợt. Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.